Nhằm đáp ứng nhu cầu của quá trình hội nhập cũng như những yêu cầu ngày càng cao hơn của du khách.
Và hạn chế các rủi ro tiêu cực cho du khách khi đến với tp hcm.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai thực hiện 4 trạm thông tin và hỗ trợ du khách.
Đây là một trong hai trạm thông tin hỗ trợ khách du lịch thuộc Sở Du lịch Tp Hcm.
Mặc dù mới được thành lập hơn 2 năm, thế nhưng trạm đã đem lại hiệu quả tích cực.
Cho du khách khi đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng trong năm 2019, tổng số khách du lịch đến với hệ thống các trạm và quầy thông tin.
Và hỗ trợ khách du lịch đạt hơn 60 lượt khách trên một năm, tăng gần hai lần so với năm hai nghìn mười.
Năm 2018 đạt 36 lượt khách trên một năm.
Qua một thời gian hoạt động thì chúng tôi thấy là du khách tới Thành phố Hồ Chí Minh thì họ sẽ tập trung tìm hiểu thông tin.
Về những cái địa điểm du lịch ở thành phố, những cái phương tiện để di chuyển trong cái quá trình đi đến các địa điểm du lịch.
Ngoài ra thì họ cũng tìm những cái thông tin về các địa điểm du lịch.
Ở các tỉnh xung quanh thành phố như là ở vườn quốc gia Cát Tiên hay là các tỉnh miền miền Tây Nam Bộ.
Và thậm chí có một số du khách tìm hiểu những cái thông tin về những địa điểm du lịch ở các tỉnh Trung Bộ và Bắc Bộ.
Hiện nay, tp Hcm có hai trạm thông tin và hỗ trợ khách du lịch được đặt tại công viên Bến Bạch Đằng.
Khu B công viên 23 tháng 9 và hai điểm hỗ trợ tại Dinh Thống Nhất và ga Sài Gòn.
Các trạm hoạt động liên tục từ 8 giờ đến 21 giờ các ngày trong tuần.
Các nhân viên tư vấn trực tiếp và hỗ trợ các thông tin.
Cần thiết về điểm đến, chương trình du lịch, xử lý các vấn đề liên quan đến an ninh du lịch.
Cung cấp miễn phí bản đồ, ấn phẩm du lịch đa ngôn ngữ cho du khách.
Có hai kiểu khách là khách đã lần đầu tiên đến thành phố Hồ Chí Minh thì họ sẽ hỏi những cái thông tin về là đường xá đi lại.
Các điểm du lịch nổi bật của thành phố và mình sẽ giới thiệu cho họ các phương tiện nào mà tốt nhất đi đến đó.
Và tham quan như thế nào về giá vé thì du khách sẽ đến tham quan dễ dàng hơn.
Còn đối tượng khách thứ.
Hai là những khách đã đến thành phố Hồ Chí Minh nhiều lần rồi và khi họ quay trở lại đây thì họ muốn tìm hiểu.
Xem thành phố Hồ Chí Minh có những điểm nào mới hơn không. Và cũng có một số khách khi đã quay lại.
Thì họ sẽ có những cái góp ý để cho thành phố phát triển hơn.
Để phát huy hiệu quả của các trạm thông tin và hỗ trợ khách du lịch trong thời gian tới.
Sở Du lịch tp hcm sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ hưu trí có ngoại ngữ tốt, yêu thích du lịch.
Và các sinh viên ngành du lịch tham gia trực tại các trạm.
Đồng thời nghiên cứu triển khai mở rộng các mô hình này tại cửa khẩu quốc tế, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Các vị trí tham quan trọng điểm của thành phố, tạo điều kiện thuận lợi cho du khách khi đến tham quan thành phố Hồ Chí Minh.